Theo số liệu điều tra tình hình sử dụng thuốc lá ở người trưởng thành cho thấy.
Những năm gần đây, trung bình số tiền người Việt Nam chi mua thuốc lá là 31.000 tỷ đồng một năm.
Đó là một số tiền khổng lồ, nhưng điều đáng lưu ý hơn là những tác hại do hút thuốc lá gây ra.
Tỷ lệ bệnh tật và tử vong sớm do sử dụng thuốc lá chiếm tới 12% tổng gánh nặng bệnh tật ở nước ta.
Phải đi cấp cứu vì bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính gây khó thở.
Ông Trần Văn Kinh hiểu rõ thuốc lá đã tàn phá sức khỏe của ông như thế nào.
Tới 20 năm thuốc lá thuốc lào, lúc bây giờ thì đang thuốc thuốc lá nhưng mà khi nó khó rồi lại sang thuốc lào. Cho tới đi cái cách đây 3 năm thì ta thấy hiện tượng là nó đau, nó mệt. Mới thôi cái thuốc lào thuốc lá nhà nước cũng đã công bố trên TV rồi thì không nên cái việc mà cái tuổi cứ cái tầm 50 trở đi là thôi thuốc lá thuốc lào bỏ đi, không có được kéo đến 60 là thôi, cũng giống như tình trạng như tôi là vậy. Theo các bác sĩ tại Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết,
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là một trong những bệnh gây tàn phế và có tỷ lệ tử vong cao.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, có hơn 600 triệu người trên thế giới bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Căn bệnh này làm hơn 3 triệu người chết mỗi năm và là nguyên nhân gây tử vong cao thứ tư trên thế giới.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính sẽ không có hoặc rất hiếm nếu không hút thuốc lá.
Người ta thấy khoảng 80 đến 90% những trường hợp bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính có liên quan tới hút thuốc lá.
Tức là trong tiền sử hoặc là hiện tại người bệnh có tiếp xúc trực tiếp.
Tức là hút thuốc chủ động hoặc là gián tiếp hút thuốc thụ động với cái khói thuốc lá.
Bản thân nó cái bệnh phổi mãn tính ấy, là một cái tình trạng nó gây cái tắc nghẽn luồng khí thở.
Nguyên nhân là do tiếp xúc lâu dài những cái chất, cái hạt, cái khí độc hại.
Ví dụ khói thuốc lá, khói bụi, ô nhiễm môi trường.
Thì nó làm cho biến đổi các cấu trúc về đường thở, biến đổi những cấu trúc của cái phế nang.
Nó làm cho cái lưu lượng khí thở nó bị hạn chế.
Và cái nguy hại của nó là nó không có khả năng hồi phục.
Thuốc lá còn là nguyên nhân trực tiếp và gián tiếp gây nhiều loại ung thư.
Các trường hợp ung thư phổi liên quan đến thuốc lá.
Ngoài các bệnh liên quan đến phổi, đường hô hấp.
Thuốc lá còn đóng vai trò trong nguyên nhân.
Gây ra các bệnh tim mạch. Trong khói thuốc chứa nhiều chất độc.
Khiến các mạch máu dễ bị tổn thương, gây sơ vữa mạch máu.
Tắc nghẽn mạch máu, gây ra cơn đau tim, nhồi máu cơ tim, dẫn đến đột tử.
Sơ vữa động mạch còn gây tai biến mạch máu não.
Làm cho bệnh nhân bị liệt, thậm chí là tử vong.
Trên thực tế hút thuốc lá liên quan tới ung thư, các ung thư khác.
Ung thư dạ dày, ung thư gan, vân vân, tất cả ung thư khác.
Khói thuốc lá có thể gây những cái dị tật bẩm sinh.
Ở những bà mẹ hút thuốc lá hoặc là tiếp xúc với thuốc lá thụ động.
Và đặc biệt hút thuốc lá là một trong những cái yếu tố nguy cơ bệnh lý tim mạch.
Ví dụ như tăng huyết áp, bệnh mạch vành, đột quỵ não, nhồi máu cơ tim, vân vân.
Đó là những yếu tố liên quan trực tiếp với khói thuốc lá.
Tỷ lệ cái người hút thuốc lá có nguy cơ tim mạch cao hơn rất nhiều.
Bốn loại bệnh gây tử vong hàng đầu là bệnh tim mạch.
Tai biến mạch máu não, ung thư phổi và bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Đều có liên quan đến thuốc lá, không chỉ làm giảm sút chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Mà còn làm giảm khả năng lao động, gây thiệt hại trầm trọng về kinh tế.
Do chi phí điều trị của các bệnh liên quan rất tốn kém và cả thiệt hại về con người.
Điều đáng nói là chúng ta hoàn toàn có thể phòng chống những căn bệnh nguy hiểm trên.
Bằng việc không hút thuốc lá.